Để thành phố Hồ Chí Minh phát triển nhanh, bền vững hơn với tinh thần.
Thành phố vì cả nước, cả nước vì thành phố.
Thì thành phố Hồ Chí Minh cần được phân cấp, phân quyền tối đa.
Tạo sự chủ động, sáng tạo đối với thành phố.
Gắn với đề cao trách nhiệm các cấp chính quyền địa phương.
Trong quản lý điều hành kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi làm việc của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Với Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm.
Về sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết 16 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển tp hcm.
Đến năm 2020 và các cơ chế chính sách đặc thù.
Của thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay.
Khoảng 10 năm trở lại đây, sự vượt trội của thành phố.
So với cả nước ở một số mặt đã chậm lại, có mặt tụt hậu.
Từ nguy cơ này đặt ra vấn đề là phải có cơ chế.
Chính sách vượt trội, đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh đang trên chặng đường hướng đến.
Là trung tâm lớn về kinh tế, tài chính, thương mại.
Khoa học công nghệ của đất nước và khu vực.
Đông Nam Á như nghị quyết 16 đưa ra.
Do đó, quản lý kiểm soát dân cư là thách thức lớn nhất.
Khi có những dự án phải điều chỉnh từ 3 đến 4 lần.
So với ban đầu chỉ vì gia tăng dân số ngoài dự tính.
Thủ tướng đồng ý cần có một cơ chế đặc thù.
Cho thành phố Hồ Chí Minh để phát triển nhanh và bền vững hơn.
Đồng ý về nguyên tắc về việc Thành phố Hồ Chí Minh cần được phân cấp.
Phân quyền tối đa, chủ động, tạo sự chủ động.
Sáng tạo của thành phố gắn với đề cao trách nhiệm.
Của các cấp chính quyền địa phương trong quản lý điều hành.
Lĩnh vực kinh tế xã hội trên địa bàn.
Tức là làm sao cái tổng thu của anh đối với cả nước cao hơn.
Nhưng mà tỷ lệ của thành phố được hưởng là cũng phải khá hơn.
Không phải để mức tỷ lệ thấp.
Thủ tướng nhất trí cần ra soát, sửa đổi, bổ sung các quy hoạch.
Kế hoạch phát triển trên địa bàn, nhất là tập trung phát triển hạ tầng.
Đồng bộ với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
tầm nhìn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi
Trong đó cần quy hoạch sử dụng đất có hiệu quả hơn.
Tiếp tục nghiên cứu đề xuất các thể chế chính sách.
Để tăng cường phát triển vùng, liên kết vùng.
Trong đó tập trung vào liên kết hạ tầng.
Đối với những vấn đề thực sự cấp bách cần sửa đổi bổ sung.
Cái thứ nhất là liên quan đến thẩm quyền của chính phủ thì cho phép tối đa.
Liên quan đến thẩm quyền của Quốc hội thì tổng hợp đề xuất.
Và những vấn đề mới phát sinh thì xin đề xuất làm thí điểm.
Như vậy là ba cái hình thái này sẽ đi tiếp tục trong cái chuyện mà cái đặc thù của thành phố.
Tất nhiên là chúng tôi cũng có đưa ra một nguyên tắc là cũng cố gắng mang tính hài hòa, thống nhất.
Đặt trong tổng thể chung của cả nước và phải có cơ chế kiểm soát thực thi có hiệu quả tốt nhất.
Thủ tướng nêu rõ tinh thần của Ban cán sự Đảng Chính phủ là ủng hộ đẩy mạnh phân cấp.
Ủy quyền theo hướng cho phép thành phố thực hiện một số nhiệm vụ thuộc trách nhiệm của các bộ ngành.
Trong việc phê duyệt một số dự án, điều chỉnh một số loại quy hoạch.
Thực hiện một số nhiệm vụ quyền hạn của các bộ, của chính phủ trên địa bàn.